Năm 2018, liệu pháp điều trị ung thư bằng cách ức chế chốt kiểm miễn dịch hay còn được gọi là liệu pháp miễn dịch.
Do hai nhà khoa học James Allison của Mỹ và Tasuku Honjo của Nhật Bản tìm ra.
Được trao giải Nobel y học năm 2018 đã gây ấn tượng mạnh trong giới y học của thế giới.
Đây được xem là một bứt phá trong việc chữa trị ung thư và giáo sư bác sĩ Tạ Thành Văn là người đầu tiên.
Trong số 4 học trò người Việt được giáo sư Tasuku Honjo dẫn dắt.
Giờ đây về với nền y học của nước nhà, giáo sư Văn cũng vui mừng khi đưa liệu pháp điều trị ung thư ấy vào Việt Nam.
Và đã thu về được những kết quả nhất định.
Liệu pháp miễn dịch dựa trên nguyên tắc tăng cường đáp ứng miễn dịch ở cơ thể người bệnh.
Năm 2013, giáo sư Tạ Thành Văn đã mạnh dạn đưa ý tưởng về liệu pháp tế bào miễn dịch điều trị ung thư vào thực tiễn tại Việt Nam.
Đến năm 2017, ý tưởng của anh được Bộ Y tế chấp thuận đưa vào điều trị trên người bệnh.
Và đến thời điểm này đã điều trị được trên 30 bệnh nhân với 5 loại hình bệnh ung thư.
Liệu pháp tế bào miễn dịch điều trị ung thư đã được áp dụng từ lâu tại Nhật.
Khi đưa vào Việt Nam, liệu pháp này cơ bản được giáo sư Văn giữ nguyên.
Nhưng có một sự thay đổi nhất định để phù hợp với điều kiện và con người Việt Nam. Chúng tôi phải có một cái thay đổi nhất định để phù hợp với cái điều kiện của Việt Nam và phù hợp với cái đặc điểm tâm sinh lý của con người Việt Nam. Ví dụ như là các cái khi mà.
Truyền tế bào miễn dịch thì chúng ta phải cân nhắc xem là bệnh nhân đó đã.
Đã được phẫu thuật hay chưa, đúng không ạ? Đã được hóa trị, xạ trị hay chưa?
Và đã sử dụng các phương pháp truyền thống nào hay chưa.
Để từ đó chúng ta phải đưa ra những cái chỉ dẫn về thời gian phối hợp và thời gian điều trị.
Và kéo dài trong bao nhiêu lâu.
Thì tất cả những cái đó thì chúng tôi đều phải cân nhắc hết sức kỹ lưỡng.
Kết quả bước đầu khá lạc quan về mặt lâm sàng.
Tuy nhiên, để có được kết quả ấy, hành trình đưa liệu pháp này được thử nghiệm tại Việt Nam không dễ dàng.
Thế nhưng giáo sư Tạ Thành Văn chưa bao giờ có ý định dừng lại.
Anh luôn đau đáu làm sao để người Việt có thể được tiếp cận những tiến bộ khoa học mới nhất.
Có lợi nhất, từ đó những khó khăn rào cản lại càng khiến anh thêm quyết tâm thực hiện.
Những kỹ thuật mới, những phương pháp mới và những thuốc mới khi mà đưa vào Việt Nam.
Thì phải tuân thủ theo cái quy trình gọi là quy trình thử nghiệm lâm sàng rất là chặt chẽ.
Liệu pháp miễn dịch tế bào trị liệu không phải là một trường hợp ngoại lệ.
Thì bên cạnh đó, các bạn cũng biết là đây là một cái liệu pháp mới không chỉ đối với Việt Nam.
Mà đối với cả trên thế giới.
Do vậy mà khi một cái mới thì chúng ta phải thuyết phục các nhà khoa học và thuyết phục với các nhà quản lý.
Thì đây là một cái quá trình quả thực là cũng tốn rất nhiều các cái công sức và tốn khá nhiều thời gian.
Hơn 20 năm dành cho khoa học, giờ đây giáo sư Văn còn mang thêm trên vai một trọng trách đào tạo nhân lực ngành y tế.
Tại trường Đại học Y Hà Nội.
Ngoài những kiến thức quý báu của mình.
Giáo sư Văn luôn cố gắng truyền tải niềm đam mê khoa học với những thế hệ học trò.
Bởi theo chia sẻ của anh, làm khoa học thiệt thòi nhưng đáng giá.
Và trường đại học chính là cái nôi của các công nghệ mới.
Thầy Văn đã cho mình cái tấm gương, gọi là cái nhiệt tình với khoa học.
Cũng như cái ngọn lửa để thôi thúc mình quyết định là thi vào trường và nghiên cứu cái đề tài cùng với thầy.
Với những kết quả lạc quan từ liệu pháp tế bào miễn dịch điều trị ung thư cho thấy.
Hy vọng rằng giáo sư Tạ Thành Văn và những nghiên cứu của anh sẽ mở ra một hướng mới trong việc điều trị ung thư.
giúp căn bệnh này phần nào thôi trở thành nỗi ám ảnh